Tỉnh Kiên Giang có đường biên giới giáp nước bạn Campuchia khá dài.
Và có vị trí chiến lược quan trọng về mọi mặt.
Thời gian qua, tỉnh đã tập trung phát triển kinh tế xã hội.
Ổn định đời sống người dân, xây dựng dùng biên giới hòa bình, hợp tác, hữu nghị.
Là giải pháp căn cơ góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền, an ninh quốc gia.
Để phát huy tiềm năng kinh tế khu vực biên giới.
Kiên Giang đã thông qua quy hoạch khu kinh tế cửa khẩu.
Tiếp tục huy động nguồn lực, đầu tư thúc đẩy phát triển toàn diện.
Trọng tâm là phát triển hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội.
Tạo hướng đi mới cho kinh tế dùng biên.
Những năm gần đây, kinh tế khu vực biên giới tỉnh Kiên Giang tiếp tục có bước phát triển khá.
Công tác an sinh xã hội, giảm nghèo và bảo hiểm được quan tâm.
tỷ lệ hộ nghèo khu vực này đến cuối năm hai nghìn hai mươi ba giảm còn hai sáu mươi năm

Theo chuẩn mới. Tỉnh thông qua đề án phát triển khu kinh tế cửa khẩu quốc tế Hà Tiên theo quy hoạch.
Định hướng phát triển thành phố Hà Tiên trở thành đô thị trọng điểm.
Là trung tâm kinh tế, phát triển mạnh về thương mại biên giới, dịch vụ, du lịch.
Theo đồ án quy hoạch thành phố Hà Tiên là đô thị cửa khẩu quốc tế.
Văn hóa hành chính, khoa học kỹ thuật, giáo dục đào tạo và du lịch gian biển.
Đô thị có truyền thống lịch sử, di sản văn hóa và di sản thiên nhiên, đa dạng về hệ sinh thái.
Đồng thời, thành phố Hà Tiên có vị trí quan trọng về quốc phòng an ninh quốc gia.
Và là một cực tăng trưởng phía Tây của tỉnh Kiên Giang, đô thị trọng điểm của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đồ án đã thể hiện quá trình nghiên cứu khoa học bài bản về đặc thù.
Đặc trưng độc đáo của đô thị lịch sử Hà Tiên trong mối quan hệ hữu cơ.
Giữa các giá trị di sản lịch sử sinh thái.
Nhân văn trong lịch sử hiện tại và tương lai. Đặc biệt quan tâm tăng cường tác quản lý đô thị.
Quản lý chặt chẽ trật tự xây dựng trong quá trình tổ chức thực hiện quy hoạch.
Đồ án quy hoạch định hướng phát triển không gian theo mô hình đô thị di sản, lưỡng cực, nhất thể, đa trung tâm.
Và được chia thành 8 khu vực phát triển.
Đô thị truyền thống, đô thị phát triển du lịch di sản, văn hóa lịch sử, tham quan danh lam thắng cảnh.
Đô thị cửa khẩu, logistics, du lịch nghỉ dưỡng quá cảnh, mua sắm, du lịch sinh thái ngập nước.
Đô thị du lịch cộng đồng, công nghiệp và nông nghiệp công nghệ cao, đô thị du lịch chuyên đề, du lịch khám phá.
Sinh thái biển, phát triển cảng, sân bay chuyên dụng, phục vụ du lịch và giao thông đô thị kết nối với Phú Quốc.
Và cùng lân cận, với hệ thống hạ tầng kinh tế xã hội và hạ tầng kỹ thuật đồng bộ.
Trong quá trình triển khai đồ án quy hoạch, tỉnh đặt lên hàng đầu lợi ích của người dân.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần thu nhập của nhân dân, đồng thời đảm bảo hài hòa chia sẻ lợi ích giữa nhà nước, người dân và doanh nghiệp.

Duyệt các quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết, thiết kế đô thị.
Ra soát các dự án đầu tư xây dựng, đặc biệt là các dự án hạ tầng kỹ thuật khung.
Theo đúng quy định, tuân thủ quy hoạch được duyệt, quy chuẩn về quy hoạch xây dựng.
Và theo đúng quy định pháp luật về quy hoạch đô thị, xây dựng đất đai.
Đầu tư, lâm nghiệp và các lĩnh vực khác.
Nằm bên dòng kênh Vĩnh Tế và con sông Giang Thành đầy ắp phù sa.
Giang Thành là một quyện dùng biên của tỉnh Kiên Giang.
Gồm 5 xã dọc theo tuyến biên giới giáp với tỉnh Campos, Dương quốc Campuchia.
Dùng đất này là cửa ngõ từ Campuchia đến Kiên Giang và các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Giang Thành là quyện biên giới thuần nông xa trung tâm của tỉnh.
Điểm xuất phát thấp còn nhiều khó khăn.
Kết cấu hạ tầng kinh tế kỹ thuật vừa thiếu, vừa yếu và chưa đồng bộ.
Từ thực trạng trên, trong những năm qua, các cấp quỹ đảng chính quyền đã quan tâm chỉ đạo.
Thực hiện nhiều giải pháp nhằm quy động tối đa mọi nguồn lực.
Để tập trung đầu tư.

Theo đó đã nâng cấp mở rộng đường HT3, đường T3.
Quảng trường công viên hồ nước trung tâm hành chính quyện.
Bờ kè chống sạt lở kênh Hà Giang và một số công trình trọng điểm khác.
Nhìn chung, cái công tác phân bổ và sử dụng cái nguồn vốn đầu tư đã phát huy hiệu quả tích cực.
Các công trình có cái trọng tâm, trọng điểm được đầu tư phân kỳ hàng năm.
Theo cái kế hoạch phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn huyện.
Các cái công trình nghiệm thu đưa vào hoạt động cũng đã phát huy hiệu quả.
Tạo cái sự lan tỏa trong cái kết nối giao thông, kết nối cái giao thương hàng hóa, rồi phát triển kinh tế xã hội.
Tuy đất nông nghiệp rộng nhưng phần nhiều còn quan quá, không canh tác được.
Do đó một bộ phận người dân dù có đất hay không vẫn phải đi làm thuê.
Làm công việc thời vụ khác để cải thiện phần nào kinh tế của gia đình.
Bên cạnh đó, nhiều mô hình.
Canh như tôm lúa, tôm cua, cá, tôm sú tạo thu nhập ổn định cho người dân tuyến biên giới.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp, hiện nay toàn quyện thả nuôi được trên 3.500 hectare thủy sản.
Đạt 97,9 kế hoạch, tăng 52 hectare so với cùng kỳ, sản lượng đạt trên 6.600 tấn.
Trong đó có trên 350 hectare nuôi tôm thâm canh.
Trên 3.000 hectare nuôi tôm quảng canh cải tiến, chủ yếu nuôi tôm thẻ chân trắng.
Hiện tại các doanh nghiệp và phần lớn hộ cá nhân nuôi theo kỹ thuật công nghệ cao.
Tiết kiệm nước, năng suất trung bình trên 18 tấn một hectare, cao gấp 2 lần so với nuôi theo hình thức cũ. Thì gia đình tôi thì có 3 hecta vuông.

Gia đình tôi cũng làm ăn thì cũng so với ấy thì cũng có khá hơn. Dự án nuôi tôm hai giai đoạn.
Cái dự án nuôi tôm hai giai đoạn này thì nó khác với cái cách nuôi truyền thống của bà con.
Góp phần cải thiện đời sống của cư dân ở vùng biên.
Trong đó đặc biệt là góp phần để tăng thêm cái thu nhập, góp phần xây dựng nông thôn mới cho địa phương.
Ngoài cái nuôi tôm hai giai đoạn thì.
Ở phòng cũng có triển khai các cái chương trình dự án có liên quan tới cái nuôi tôm quảng canh.
Xen canh, đa canh đa con, nuôi tôm sú kết hợp nuôi tôm thẻ và nuôi cua.
Dọc theo vùng biên là vùng kinh tế mới, đa số hộ dân từ nhiều nơi trong tỉnh đến đây lập nghiệp.
Có những gia đình đã định cư hàng chục năm được nhà nước cấp đất nhà, đất ruộng.
Nhưng do điều kiện thổ nhưỡng canh tác khó khăn nên đến nay kinh tế của nhiều hộ vẫn chưa phát triển.
Hiện chính quyền địa phương đã triển khai nhiều dự án phát triển cộng đồng.
Chính sách an sinh xã hội để từng bước cải thiện và nâng cao đời sống nhân dân.
Dự án nuôi bò Heifer là một trong những mô hình kinh tế đã và đang được triển khai có hiệu quả tại địa phương này.
Năm hộ dân nghèo trong ấp được cấp bò giống đều rất phấn khởi.
Mỗi con bò giống trị giá ít nhất khoảng 20 triệu đồng nên giá họ là tài sản quý.
Các hộ dân đều chăm sóc tốt cho con bò của mình, tin tưởng rằng nó sẽ tạo được nguồn giống bền dững cho gia đình.
Hiện nay đàn bò Heifer ngày càng được nhân lên về số lượng, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Thúc đẩy sự phát triển kinh tế chung của địa phương.
Rồi cái bắt đầu nuôi đi được một con nghé mình trả người ta là còn mẹ, miễn mình khi nào mình trả nghé là mẹ nó mình có bầu nữa rồi đó. Việc khai thác bền vững đồng cỏ bàng kết hợp bảo tồn nghề thủ công địa phương tại xã Phú Mỹ.
Đến nay đã có khoảng 500 hộ dân tham gia, với diện tích dự án là 342 hectare.
Người thì đang đệm, người nhịp nhàng may lượn những tấm cỏ bàn cho đều.
Mũi kim, đường chỉ, người chuốt tạo hình thành chiếc giỏ, kẹp hồ sơ, cặp sách, túi đựng nữ trang.
Đã tạo nên nét văn hóa đặc trưng riêng có tại vùng đất này.
Nghề đan cỏ bàng hiện còn nhiều tiềm năng vì đây là sản phẩm thân thiện với môi trường.
Rất được thị trường ưa chuộng, nhất là ở các nước phát triển, đồng thời sản phẩm đã đạt chuẩn ô cớp.
Ký theo đơn hàng khi là hợp đồng nhiều á, miễn mà ba bốn công á thì mình ký 2-3 tháng.
Còn công thì mình ký một tháng.
Một công thì khoảng tầm cũng 6-7 ngàn sản phẩm gì đó.
Tại vì gần tới Tết á, thì khách nước ngoài ưa chuộng là ba giỏ xách á, ba giỏ xách là nữ hay là nam gì là.
Ưa chuộng cái đó nhất.
Còn sau này thì nó cấp màu sau Tết thì nó ưa chuộng ba cái sọt gác.
Để từng bước giúp người dân dần ổn định thu nhập, nâng cao đời sống.
Thời gian qua địa phương đã nghiên cứu.
Đầu tư nhiều mô hình, trong đó có nghề đan cỏ bàng, nuôi bò và cá bớp.
Nuôi sen canh như tôm lúa, tôm cua, cá, tôm sú.
Những mô hình kinh tế được hỗ trợ xây dựng đang tạo nên hướng đi mới cho vùng biên.
Để mỗi gia đình, mỗi khu dân cư trở thành những cột mốc, những dành đai.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia.
Đến nay có 15 sản phẩm cỏ bàng của ba chủ thể là hợp tác xã phụ nữ cỏ bàng.
Phú Mỹ, xã Phú Mỹ với ba sản phẩm, cơ sở sản xuất thủ công mỹ nghệ Toàn Phát.
Xã Phú Lợi với hai sản phẩm và công ty trách nhiệm hữu hạng Thảo Điền Phú Mỹ.
Xã Phú Mỹ với 10 sản phẩm được công nhận sản phẩm ô cớp 4 sao cấp tỉnh.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp có nhu cầu đến liên hệ liên kết tiêu thụ sản phẩm cỏ bàng tại địa phương. Là phối hợp với các cái ngành của tỉnh, tập trung hỗ trợ các cái doanh nghiệp, các cái cơ sở sản xuất, hợp tác xã, tổ hợp tác đang.
Đệm bàn là tiếp cận là các cái chính sách là hỗ trợ về máy móc thiết bị để phục vụ cái ngành nghề phát triển thêm.
Tham gia các cái hội chợ, triển lãm cũng như các cái hoạt động là xúc tiến thương mại nhằm quảng bá là.
Giới thiệu sản phẩm, rồi hỗ trợ xây dựng nhãn hiệu tập thể cỏ bàng Phú Mỹ.
Tỉnh sẽ quyết liệt là chỉ đạo mạnh mẽ hơn nữa và kiểm soát chặt hơn nữa trong cái quá trình là tổ chức thực hiện.
Đồng thời là sẽ có phân công là cụ thể, lãnh đạo tỉnh sẽ theo dõi là trong quá trình chỉ đạo thực hiện của các ngành, các địa phương.
Hướng đi mới cho kinh tế vùng biên của tỉnh Kiên Giang là triển khai nhiệm vụ điều chỉnh quy hoạch chung.
Khu kinh tế cửa khẩu phù hợp với tình hình mới, phát triển thành khu kinh tế tổng hợp.
Gồm công nghiệp, thương mại, dịch vụ, du lịch, đô thị và nông lâm ngư nghiệp.
Đặc biệt là trở thành trung tâm giao lưu giữa các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và nước bạn Campuchia.
Với định hướng phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo quốc phòng an ninh đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.